Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp tổ chức khám nghiệm, điều tra và làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong vào chiều ngày 8 tháng 2.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Nghiệp, 56 tuổi, trú tại thôn 4 xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Và theo thông tin ban đầu, trong lúc nhậu giữa ông Nguyễn Văn Nghiệp và anh Phạm Hữu Giao xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau.
Bị ông Nghiệp lao vào đánh, Giao tức giận lấy cây nhọn đâm trúng vào vùng cổ của ông Nghiệp khiến cho ông này gục ngã xuống đất.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng do vết thương quá nặng, ông Nghiệp đã tử vong ngay sau đó.
Và sau khi gây án, Giao đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cho vay lãi nặng.
Gồm Hoàng Tiến Thành, Triệu Văn Phi, Trần Trọng Tuyến, Nguyễn Tiến Tấn và Đào Văn Tùng.
Cùng chú tại tp Hà Nội để điều tra về tội vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ tháng 1 năm 2021, Hoàng Tiến Thành và đồng bọn đã thuê nhà mở cửa hàng tại nhiều địa điểm.
Để thực hiện hình thức bốc phát họ và vay lãi nặng với hình thức bốc bắt họ.
Thành đã cho vay với lãi suất là một trăm linh.
Với hình thức vay lãi nặng, lãi suất giao động từ 108% cho đến 182,5% mỗi năm.
Nhóm nhân viên của Hoàng Tiến Thành nhận lương 15 triệu đồng mỗi tháng.
Thời điểm bị phát hiện, đường dây cho vay lãi nặng do Hoàng Tiến Thành cầm đầu.
Hoạt động trên nhiều địa bàn quận, huyện tại Hà Nội với số lượng khách vay là hơn 400 người.
Cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Thu giữ được nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự của nhóm của Thành.
Lợi dụng bản thân từng là hướng dẫn viên du lịch.
Một đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng.
Mặc dù thủ đoạn này không mới và cũng được cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần.
Nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin theo rồi lại bị mắc bẫy và mất tiền.
Đây là đối tượng Nguyễn Trúc Viên, sinh năm 1992.
Trú tại tổ 19 khóm Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị một nam giới nói giọng Nam Bộ lừa đảo chiếm đoạt 10 triệu đồng.
Bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Năm 2019 thì tôi có làm booking phòng, sale bán phòng cho ở Đà Lạt ạ.
Đến năm 2020 thì do dịch, tôi có về lại Nha Trang, Khánh Hòa.
Thì cũng vẫn vẫn làm để cho khách.
Đến 2021 thì kinh tế nó khó khăn.
Thì trong một lần mình tham lam nên là mình đã có lỡ là lấy được lòng tin của khách từ trước.
Nên mình có lỡ là có chiếm đoạt số tiền của hai người.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn quảng cáo đặt phòng nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 100 người.
Với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, trong đó có hai bị hại ở Quảng Ninh.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thành công Nguyễn Trúc Viên.
Và thu giữ toàn bộ thiết bị gây án.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Viên thường xuyên thay đổi địa điểm phạm tội.
Thậm chí còn chọn nhiều quán internet để làm việc với bị hại.
Khiến cho việc xác định nơi ở lẩn trốn của đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng thì có nhiều thủ đoạn tinh vi và đặc biệt là thay đổi rất linh hoạt.
Nhưng mà nhìn chung thì đánh vào các tâm lý của người dân là một thứ nhất là đánh vào lòng tham.
Thứ hai nữa là đánh vào cái tâm lý e ngại trong cái vấn đề mà trao đổi thông tin với những người khác.
Đặc biệt là lợi dụng vào cái việc mà sử dụng cái điện thoại thông minh thì cái tính cô lập của bị hại rất là cao.
thế thì lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền
nhưng mà lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền nhưng mà lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền
Từ kết quả điều tra các vụ án, cơ quan công an khuyến cáo người dân phải cẩn trọng cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Nhất là những lời mời chào hứa hẹn hấp dẫn về việc nhẹ lương cao, tặng quà, thực hiện tốt phương châm 40 2 phải để tránh bị mắc bẫy các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Thưa quý vị, vào tối nay tại Hà Nội sẽ tổ chức 32 điểm bắn pháo hoa tại tất cả các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Theo dự kiến thì rất đông đảo người dân sẽ tập trung đến các địa điểm bắn pháo hoa để cùng chào đón năm mới Giáp Thìn 2024.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đang được lực lượng công an siết chặt tất cả tại các khu vực này để đảm bảo người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Trận địa pháo hoa trên phố Lý Thái Tổ.
Ngay từ 5 giờ sáng nay, các tổ cảnh sát cơ động như thế này đã được bố trí đến tất cả các trận địa pháo hoa quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Những vành đai an ninh cũng đã được thiết lập.
Để đảm bảo an toàn cho công tác chuẩn bị sự kiện quan trọng vào đêm nay.
Trung đoàn đã tổ chức quán triệt triển khai, đặc biệt là thành lập các tổ công tác đi khảo sát, tập trung vào chính địa điểm trận địa bắn pháo hoa tầm cao kết hợp với tầm thấp.
Để từ đó bố trí lực lượng nó phù hợp với từng địa điểm, từng chốt.
Ngoài công tác lực lượng bố trí trực tiếp tham gia bảo vệ.
Thì trung đoàn bố trí lực lượng ứng trực tại đơn vị, ứng trực một số địa điểm gần với địa điểm trận địa bắn pháo hoa nhất.
Mục đích là sẵn sàng hỗ trợ tăng cường cho lực lượng của trung đoàn cũng như các lực lượng công an thành phố khi có yêu cầu.
Mục đích cuối cùng là để phương châm để bà con đón xuân, đặc biệt là thưởng thức các màn bắn pháo hoa được vui vẻ, an lành trong đêm giao thừa.
Tại điểm bắn pháo hoa này chúng tôi phối hợp lực lượng quân đội để đảm bảo an toàn tuyệt đối vòng ngoài.
Tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc tại khu vực cầu truyền hình trực tiếp.
Chúng tôi đã phong tỏa và bố trí lực lượng để hỗ trợ các đồng chí tổ chức các cái cầu truyền hình.
Còn đối với không gian phục vụ Tết vui xuân đón Tết thì chúng tôi phối hợp với lực lượng hình sự, lực lượng của thành phố để chúng tôi thường phục.
Và xã hội hóa để mà tổ chức công tác tuần tra kiểm soát phòng ngừa hoạt động này.
Như các đồng chí biết, sau cái giờ bắn pháo hoa, tức là 12 giờ, thì chúng tôi tổ chức lực lượng tăng cường.
Để mà giải quyết cái an ninh trật tự, phòng chống đua xe và cái việc đốt pháo nổ.
Bên cạnh việc chốt trực thì những tổ tuần tra kiểm soát như thế này cũng được bố trí tuần tra khép kín địa bàn.
Tập trung tại các tuyến xung quanh và các tuyến dẫn đến khu vực diễn ra các sự kiện văn hóa nghệ thuật vào đêm nay, rạng sáng mai.
Tăng cường lực lượng phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đặc biệt đó là lực lượng 41 rồi là lực lượng theo kế hoạch 79.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, rồi tăng cường cho một số lực lượng của công an thành phố, công an quận, huyện, thị xã đảm bảo về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Như là vi phạm về nồng độ cồn và các vi phạm khác trên địa bàn thủ đô.
Theo dự kiến, những khu vực này vào tối nay là địa điểm thu hút rất đông người dân tập trung đến để đón đêm giao thừa.
Rất có thể xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ tại những khu vực này.
Các lực lượng chức năng khuyên cáo người dân nên sử dụng dịch vụ công cộng để tránh ùn tắc và thuận lợi hơn cho việc đi lại thời điểm trước và sau giao thừa.

các lực lượng chức năng khuyên cáo người dân nên sử dụng dịch vụ công cộng để tránh ủn tắc và thuận lợi hơn cho việc đi lại thời điểm trước và sau giao thừa